Tiếp tục thông tin về xăng dầu thì sáng ngày hôm nay Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên đã có những giải trình xung quanh ý kiến của các đại biểu Quốc hội liên quan đến thị trường xăng dầu.
Bộ trưởng Bộ Công Thương nhấn mạnh thời gian qua Quốc hội, Chính phủ, các bộ ngành chức năng và địa phương đã nỗ lực cố gắng trong quyết sách các chủ trương.
Trong chỉ đạo điều hành thông qua nhiều công cụ thuế, phí, quỹ bình ổn và cả chính sách xã hội.
Vì thế, thị trường xăng dầu nước ta cơ bản ổn định, tổng nguồn luôn không thiếu, giá cả hợp lý và luôn ở nhóm nước có giá bán lẻ thấp nhất trong khu vực và thế giới. Mà quan trọng hơn phải hợp tác được với nhau một cách chặt chẽ, nhuần nhuyễn và hiệu quả, nhất là trong bối cảnh thị trường thế giới và trong nước.
Để xảy ra hiện tượng thiếu hàng cục bộ ở hệ thống thương nhân phân phối và cửa hàng bán lẻ ở Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam là điều rất đáng tiếc và bất thường.
Bởi dù hoàn cảnh khó khăn giống nhau nhưng phần lớn các tỉnh.
Thành phố, nhất là phía Bắc và miền Trung thì không xảy ra như vậy.
Đặc biệt, tại thời điểm đầu tháng 10, cả nước còn tới 3 triệu mét khối xăng dầu, kể cả dự trữ thương mại, sản xuất của các nhà máy trong nước và nhập khẩu trong kỳ của 34 doanh nghiệp đầu mối.
Thì đủ nguồn cung cho đến gần hết tháng 11, chưa kể các nhà máy sản xuất tiếp, các doanh nghiệp nhập khẩu tiếp theo kế hoạch. Lạm phát tăng cao.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên cũng nhấn mạnh, ngoài nguyên nhân khách quan của thế giới là đứt gãy nguồn cung, khủng hoảng năng lượng.
Thì nguyên nhân chủ quan là do doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu rất khó tiếp cận vốn, bảo lãnh tín dụng của ngân hàng.
Trong bối cảnh khan hàng, nhiều chi phí phát sinh, nhiều định mức lỗi thời nhưng chưa được cập nhật kịp thời đầy đủ.
Chưa được phản ánh đúng trong tính giá cơ sở xăng dầu nên doanh nghiệp càng làm thì càng lỗ.
Doanh nghiệp đầu mối hay thương nhân phân phối đã không tự cứu được mình để mà làm ăn có lãi.
Thì cũng không thể lấy đâu ra chiết khấu cho đại lý và cửa hàng bán lẻ.
Nên đã tạo ra sự đứt gãy nhất thời cục bộ ở khâu bán lẻ một số nơi.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam là nơi có rất nhiều thương nhân phân phối.
Theo thống kê, có 146 trên 332 thương nhân phân phối của cả nước, chiếm 44% nằm ở khu vực này.
Qua khảo sát của ngành, thấy rất nhiều thương nhân phân phối đã ký hợp đồng mua hàng của nhiều doanh nghiệp đầu mối.
Nhưng việc mua hàng thường xuyên thì lại không thực hiện.
Vì thế doanh nghiệp đầu mối không thể chủ động nguồn hàng trong kỳ cho hệ thống của mình.
Khi khan hàng, các thương nhân phân phối quay lại mua hàng để phân phối cho hệ thống bán lẻ của mình.
Đương nhiên sẽ không còn cơ hội và vì thế cũng làm cho sự đứt gãy ở một số nơi.
Đề cập giải pháp, Bộ trưởng Bộ Công Thương cho biết sẽ tập trung chỉ đạo, hướng dẫn các doanh nghiệp đầu mối.
Thương nhân phân phối chia sẻ nguồn cung chi viện cho địa bàn cần ứng cứu.
Mặt khác, động viên, phân giao chỉ tiêu bổ sung cho doanh nghiệp sản xuất, đầu mối nhập khẩu.
Nhằm đảm bảo nguồn cung trong mọi tình huống.